Đi tham quan vãn cảnh chùa Ba Vàng, thành phố Uông Bí. Sau khi đi tham quan, trên đường xuống, xe gặp tai nạn tại khu vực tổ 8 khu 9 phường Thanh Sơn, thành phố Uông Bí. Nguyên nhân ban